Các tổ chức cộng sản đã họp từ ngày 3 đến ngày 7 tháng 2 năm 1930 ở bán đảo Cửu Long, Hương Cảng, Trung Quốc.
Hội nghị quyết định hợp nhất ba tổ chức cộng sản là Đông Dương Cộng sản Đảng, An Nam Cộng sản Đảng và Đông Dương Cộng sản Liên đoàn.
Thành một đảng duy nhất lấy tên là Đảng Cộng sản Việt Nam.
Năm qua, dù con đường đi lên có lúc quanh co phức tạp, nhưng do có bản lĩnh vững vàng, thực sự khiêm tốn cầu thị.
Đảng ta nghiêm túc tự phê bình, sửa chữa khuyết điểm, được nhân dân tin yêu ủng hộ nên đã lãnh đạo cách mạng Việt Nam vượt qua mọi khó khăn thử thách và giành nhiều thắng lợi to lớn.
Nhân 87 năm ngày thành lập Đảng, hôm nay trên cả nước các địa phương đã sôi nổi tổ chức các hoạt động kỷ niệm.
Sáng mùng 3 tháng 2, Thành ủy Hải Phòng tổ chức lễ kỷ niệm 87 năm ngày thành lập Đảng Cộng sản Việt Nam và trao huy hiệu Đảng đợt mùng 3 tháng 2 năm 2017 tặng 2.126 đảng viên.
Tại lễ kỷ niệm, các đại biểu đã cùng nhau ôn lại chặng đường lịch sử vẻ vang của Đảng trong 87 năm qua.
Năm 2016, tổng sản phẩm GDP trên địa bàn thành phố tăng 11%, mức cao nhất trong nhiều năm qua, gấp 1,7 lần bình quân chung cả nước.
Năm 2017, Đảng bộ Hải Phòng tiếp tục đổi mới mạnh mẽ, toàn diện công tác lãnh đạo, chỉ đạo, điều hành của các cơ quan đảng, chính quyền, phấn đấu xây dựng Hải Phòng trở thành thành phố cảng xanh, văn minh, hiện đại.
Sáng ngày 3 tháng 2.
Các đồng chí lãnh đạo tỉnh Thừa Thiên Huế đã dâng hương và đặt vòng hoa thành kính tưởng nhớ về những chiến sĩ đã mãi mãi ngã xuống cho hòa bình dân tộc.
Vòng hoa mang dòng chữ "Đời đời nhớ ơn các anh hùng liệt sĩ".
Dịp này, tại Bảo tàng Hồ Chí Minh chi nhánh Thừa Thiên Huế, các đồng chí lãnh đạo tỉnh cũng đã dâng vòng hoa tươi thắm lên Bác Hồ kính yêu.
Và dành phút mặc niệm tưởng nhớ về Bác Hồ, vị lãnh tụ kính yêu của dân tộc Việt Nam, nghe lại lời căn dặn của Bác đối với toàn Đảng, toàn quân và toàn dân.
Ngày 3 tháng 2, Ban Thường vụ Thành ủy Cần Thơ tổ chức lễ kỷ niệm 87 năm ngày thành lập Đảng Cộng sản Việt Nam.
Tại buổi lễ, các đại biểu đã cùng nhau ôn lại ý nghĩa, truyền thống vẻ vang 87 năm trưởng thành và phát triển của Đảng Cộng sản Việt Nam.
Đảng Cộng sản Việt Nam ra đời là bước ngoặt to lớn trong lịch sử cách mạng nước ta.
Đánh dấu mốc son trói lọi trên con đường phát triển dân tộc.
Bảy năm qua, Đảng đã lãnh đạo đất nước vượt qua mọi khó khăn, thử thách, đi từ thắng lợi này đến thắng lợi khác.
Dịp này, Ban Thường vụ Thành ủy Cần Thơ tặng huy hiệu Đảng cho 16 đảng viên cao niên tuổi Đảng.
Tiếp tục chương trình với một thông tin đáng chú ý khác.
Liên Bộ Công Thương Tài chính vừa có thông báo mới về điều hành giá bán lẻ xăng dầu.
Từ 16 giờ chiều nay mùng 3 tháng 2.
Giá xăng tiếp tục ổn định, trong khi đó các mặt hàng dầu giảm nhẹ.
Trong kỳ điều chỉnh đầu tiên sau Tết Nguyên đán 2017, giá xăng được giữ ổn định.
Trong khi đó, giá các loại dầu giảm mạnh, mạnh nhất là dầu ma rút với mức giảm 417 đồng một kg.
Theo quyết định của Liên Bộ Tài chính Công Thương, sau khi thực hiện trích lập và chi sử dụng quỹ bình ổn giá xăng dầu như mục 1 nêu trên.
Giá các mặt hàng xăng.
Dầu điều chỉnh như sau.
Xăng RON 92 giữ ổn định giá.
Xăng E5 giữ ổn định giá.
Dầu diesel 0.05 S giảm 25 đồng một lít.
Dầu hỏa giảm 80 đồng một lít.
Dầu ma rút 180 cst 3.5 s giảm 417 đồng một kg.
Việc điều chỉnh giá bán xăng dầu được áp dụng từ 16 h ngày 3 tháng 2.
Chuyển sang phần tin quốc tế.
Bộ trưởng Quốc phòng Mỹ Jim Mattis và người đồng cấp Hàn Quốc Han Min-koo hôm nay đã có cuộc đối thoại tại thủ đô Seoul của Hàn Quốc.
Trong đó tập trung vào việc đánh giá các mối đe dọa hạt nhân và tên lửa của Triều Tiên.
Thảo luận cách đối phó chung cũng như nhất trí triển khai hệ thống phòng thủ tên lửa tầm cao giai đoạn cuối THAAD trong năm nay.
Theo thông báo của Bộ Quốc phòng Hàn Quốc.
Hai bên đã nhất trí thúc đẩy kế hoạch triển khai hệ thống phòng thủ tên lửa tầm cao giai đoạn cuối của Mỹ.
Tại nước này trong năm nay theo như đúng kế hoạch.
Trước đó, nhiều đảng đối lập ở Hàn Quốc kêu gọi hoãn triển khai do thiếu sự đồng thuận của công chúng.
Cũng như việc Trung Quốc phản đối mạnh mẽ kế hoạch này.
Bên cạnh đó, chuyến thăm đến Hàn Quốc lần này của ông Jim Mattis nhằm khẳng định cam kết của Mỹ.
Đối với việc xây dựng quan hệ đồng minh song phương.
Đây là chuyến công du nước ngoài đầu tiên của ông Mattis kể từ khi được Quốc hội phê chuẩn giữ chức Bộ trưởng Quốc phòng.
Vào khoảng 10 giờ sáng nay, theo giờ địa phương, đã xảy ra một vụ tấn công bằng dao gần bảo tàng Louvre ở thủ đô Paris của Pháp.
Đối tượng là một người đàn ông mang theo một vali xông vào bảo tàng, bị nhân viên an ninh bắn bị thương, hiện đã bị bắt giữ.
Vụ tấn công xảy ra tại trung tâm mua sắm dưới mặt đất gần lối vào bảo tàng Louvre ở thủ đô Paris của Pháp.
Một số nhân chứng tại hiện trường cho biết họ nhìn thấy một người đàn ông tay cầm dao.
Xách vali cố tình xông vào bên trong trung tâm và hô to Thánh Allah vĩ đại.
Sau đó đối tượng này tấn công một nhân viên an ninh, buộc nhân viên này phải nổ 5 phát súng, khiến đối tượng trọng thương.
Ngoài ra, cảnh sát Pháp cũng cho biết.
Không tìm thấy chất nổ trong vali của người đàn ông này, nhưng có thể đây là một hành động khủng bố.
Ngay sau vụ việc, giới chức Pháp đã triển khai lực lượng an ninh tại bảo tàng và các trung tâm mua sắm lân cận.
Trong khi đó, lực lượng chức năng đang tiếp tục điều tra làm rõ vụ việc.
Khu vực xảy ra vụ tấn công cũng hoàn toàn bị cách ly.
Chủ tịch Hội đồng châu Âu Donald Tusk vừa cam kết đóng cửa tuyến đường di cư trên Địa Trung Hải.
Nối giữa Libya với Italia nhằm ngăn chặn dòng người di cư bất hợp pháp.
Đây cũng là một trong những mục đích chính của hội nghị thượng đỉnh Liên minh châu Âu đang diễn ra tại Manta.
Phát biểu với báo giới, Chủ tịch Hội đồng châu Âu Donald Tusk cho biết.
EU và Libya có chung lợi ích trong việc giảm tải số lượng người di cư trái phép vượt qua Địa Trung Hải.
Đây cũng là lúc đóng cửa tuyến đường từ Libya đến Italia.
Tại hội nghị thượng đỉnh EU ở Malta lần này, ông Donald Tusk khẳng định sẽ thúc đẩy việc triển khai các biện pháp cụ thể.
Để đối phó hiệu quả hơn với các mạng lưới buôn người và ngăn chặn dòng người di cư bất hợp pháp.
Trong khi đó, Thủ tướng Italia Gentiloni và Thủ tướng Chính phủ đoàn kết Libya Al-Serraj đã ký bản ghi nhớ về hợp tác.
Nhằm ngăn chặn dòng người di cư bất hợp pháp, chống nạn buôn người cũng như tăng cường kiểm soát đường biên giới giữa hai nước.
Theo dự thảo tuyên bố chung của hội nghị thượng đỉnh tại Malta, 28 nhà lãnh đạo Liên minh châu Âu cho rằng.
Các nhà chức trách cần phải kiểm soát các đường biên giới trên bộ cũng như trên biển nhằm chống lại nạn buôn người. Quý vị và các bạn.